Đầu năm 2018, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận, biểu dương những kết quả tập thể cán bộ chiến sĩ trại giam Phú Hòa đạt được trong thời gian qua, đồng thời chia sẻ những khó khăn đặc thù của công tác trại giam và động viên cán bộ chiến sĩ vượt qua hoàn thành nhiệm vụ.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Ban giám thị trại giam Phú Hòa tiếp tục chủ động bám sát.
Thực hiện tốt các mặt công tác trọng tâm đã đề ra từ đầu năm, đồng thời tiếp tục tăng cường công tác quản lý giáo dục cán bộ chiến sĩ.
Chấp hành nghiêm kỷ luật kỷ cương, nêu cao tinh thần đoàn kết, trách nhiệm trong thực hiện nhiệm vụ.
Tiếp tục làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản, đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối khu vực giam giữ.
Tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác giáo dục, cải tạo phạm nhân.
Song song đó, ban giám thị và cán bộ chiến sĩ trại cần tiếp tục tăng cường mối quan hệ.
Phối hợp bền chặt với người dân, cấp ủy chính quyền địa phương và lực lượng vũ trang nơi đóng quân, góp phần hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Nhằm hướng đến kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ vào tối nay, đại diện báo Công an Nhân dân đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Trao số tiền 1,3 tỷ đồng cho quỹ đền ơn đáp nghĩa trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Theo đó, số tiền 1,3 tỷ đồng được báo Công an Nhân dân và nhà tài trợ vận động trao cho quỹ đền ơn đáp nghĩa.
Của xã Duy Nghĩa, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam. Tổng số kinh phí được dùng để xây dựng 20 căn nhà tình nghĩa.
Cho các gia đình thương binh liệt sĩ trên địa bàn. Đây là hoạt động thiết thực và diễn ra thường niên của báo Công an Nhân dân.
Nhằm bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với các thương bệnh binh và người có công với cách mạng.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý liên quan đến việc ngày 17 tháng 7 năm 2000.
Trên một số báo và mạng xã hội Facebook có đăng thông tin kèm theo một clip phản ánh về việc hai du khách.
Người nước ngoài, đó là người Pháp, được một người lái xích lô mời chào đi xích lô và trả lại tiền thừa là tiền giấy.
Để đốt vàng mã. Sau nhiều ngày điều tra, Công an quận Hoàn Kiếm đã khẳng định người trả tiền âm phủ không phải.
Là người lái xích lô mà là tài xế taxi.
Theo đó, vào khoảng 19 h ngày 16 tháng 7 năm 2018, hai vị khách người Pháp đã đi taxi.
Có logo sao Việt Nam do một người nam điều khiển về khách sạn tại số 7 ngõ 462 Ngọc Thụy, quận Long Biên.
Và trả số tiền 500.000 đồng, sau đó nhận lại 3 tờ giấy và cất vào túi. Đến sáng ngày hôm sau mới phát hiện.
Tiền giấy là tiền đốt vàng mã không có giá trị. Từ đơn trình báo, Công an quận Hoàn Kiếm đã xác định.
Trần Văn Phong trú tại Xuân Trường, Nam Định là người đã lái xe taxi vào tối ngày 16 tháng 7 đã trả tiền giấy.
Vàng mã cho hai vị khách. Tại công an quận Hoàn Kiếm, Phong đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Do Trần Văn Phong vi phạm tại địa bàn quận Long Biên nên công an quận Hoàn Kiếm đã bàn giao vụ việc.
Cho công an quận Long Biên xử lý theo thẩm quyền.
Một nhóm đối tượng có dấu hiệu cưỡng đoạt tài sản của người nước ngoài tại khu trung cư Đà Nẵng Plaza.
Vừa bị công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Nhóm đối tượng gồm Lê Thị Lụa, Nguyễn Như Bảo Thư cùng chú tại thành phố Đà Nẵng và Huỳnh Tấn Nhơn.
Trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế. Trước đó, nhóm đối tượng này đã bịa ra thông tin ông Lee Ji-yu, quốc tịch Hàn Quốc.
Là đối tượng truy nã của cảnh sát Hàn Quốc nên đã đến nhà giả danh là cảnh sát Việt Nam.
Và yêu cầu ông Lee Ji-yu phải đưa 10.000 đô la Mỹ để được bỏ qua.
Vì quá hoảng sợ nên vợ của ông Lee đã đưa cho nhóm này 4.500 đô la Mỹ, gần 105 triệu đồng.
Đối tượng Lụa đã lấy riêng cho mình 50 triệu, số tiền còn lại chia cho các đối tượng cùng tham gia.
Vào lúc 9 giờ sáng ngày 20 tháng 7, nhóm này tiếp tục đến nhà của ông Ly và đòi tiếp.
Số tiền 5.500 đô la Mỹ còn lại thì bị lực lượng công an phường Thạch Thang bắt giữ.
Trong khi đó, hai đối tượng gây ra vụ giết người trong đêm tại thôn Yên Phú, xã Yên Hà.
Huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang vừa bị lực lượng công an huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang bắt giữ.
Chỉ sau vài giờ gây án. Đáng nói là cả hai đối tượng gây án đều mới chỉ 15 tuổi.
Vào khoảng 22 giờ đêm 19 tháng 7, Công an huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang.
Nhận tin báo tại nhà ông Hoàng Văn Khóng và vợ là Hoàng Thị Náo cùng 76 tuổi.
Ở thôn Yên Phú, xã Yên Hà, huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang, vừa xảy ra vụ giết người cướp tài sản.
Nạn nhân là ông Hoàng Văn Khóng đã bị chém vào đầu bất tỉnh, đối tượng gây án đã tẩu thoát.
Định đây là một cái vụ việc có tính chất đặc biệt nghiêm trọng thì lãnh đạo đơn vị đã yêu cầu các tổ công tác công an huyện tập trung các mũi trinh sát truy bắt nóng đối tượng.
Ngay trong đêm chúng tôi đã phối hợp với các cấp chính quyền.
Nhất là các địa bàn giáp ranh, trong đó có huyện Hàm Yên.
Nơi nghi vấn có thể đối tượng đang lẩn trốn ở đó.
Quá trình truy tìm đối tượng gây án, được quần chúng nhân dân cung cấp thông tin.
Cùng thời điểm trên, có hai đối tượng đi xe máy có nhiều biểu hiện bất thường.
Đến khu vực đồi cam vắng người thuộc xã Yên Lâm, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Lực lượng công an huyện Quang Bình đã phối hợp với công an huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Tiến hành truy tìm và bắt giữ thành công hai đối tượng là Hoàng Văn Thuyền, 15 tuổi.
Chú cùng thôn với nạn nhân, và Triệu Tài Ton, 15 tuổi, chú huyện Hoàng Su Phi, tỉnh Hà Giang.
Từ thông tin đấy, chúng tôi có sự phối hợp với công an huyện Hàm Yên.
Cũng như công an xã Yên Lâm để tổ chức bao vây truy bắt đối tượng.
Đến khoảng 2 giờ sáng thì với sự quyết tâm rất cao.
Sao bắt giữ đối tượng, chúng tôi đã phát hiện và bắt giữ được hai đối tượng.
Tại một cái lán trồng cam của người dân khu vực xã Yên Lâm.
Hai đối tượng tôi đã dẫn giải về công an huyện. Qua đấu tranh ban đầu thì.
Bước đầu hai đối tượng thừa nhận cái hành vi phạm tội của mình. Ở thôn gì?
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận đã nhiều lần bàn bạc và phân công nhau.
Để đi cướp giết ông bà Khóng.
Khoảng 20 giờ đêm 19 tháng 7, cả hai đã đi xe máy đến nhà ông bà Khóng mua hàng.
Và lấy dao chuẩn bị từ trước.
Chém một nhát vào đầu ông Khóng khiến ông gục ra nền nhà.
Đồng thời Ton dùng dao chém bà Náo nhưng dao trượt vào vùng bả vai nên bà bị thương nhẹ.
Bà Náo hô hoán hai đối.
Thằng Thuyền thì cái thằng này nó đi xe hơi bị liều ạ.
Thứ hai nữa là cái thằng này năm ngoái đã bị đi ăn cắp trộm vặt gà vịt.
Thì thôn cũng đem ra nhà văn hóa thôn.
Tôi thấy rằng cái này, cái nguyên nhân của nó xuất phát từ nhiều phía.
Trong đó chủ yếu là chỗ gia đình quản lý các phụ huynh các cháu.
Quản lý giáo dục của cháu rất buông lỏng.
Và đặc biệt một số cháu bây giờ là sống trong những cái gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Như bố mẹ có thể ly hôn hoặc là bố mẹ đi làm ăn xa, bỏ mặc con cái.
Ở lại với ông bà, các cô bác chú dì chẳng hạn.
Từ đó mới thiếu sự quản lý giáo dục của bố mẹ, sự quan tâm.
Các cháu có nhiều cái điều kiện đi giao du bên ngoài.
Tiếp xúc với những đối tượng phần tử xấu.
Từ đó mới nhiễm những cái thói hư tật xấu và.
Ăn chơi đua đòi và từ đó dẫn đến cái việc thực hiện hành vi phạm tội.
Điều đáng quan tâm là cả hai đối tượng còn rất trẻ, mới ở tuổi 15.
Hoàng Văn Thuyền thường xuyên lêu lổng, đánh nhau rồi bỏ học.
Còn Triệu Tài Ton cũng không được học hành do hoàn cảnh gia đình.
Vụ việc này tiếp tục là lời nhắc nhở các bậc làm cha làm mẹ.
Hãy quan tâm quản lý giáo dục con cái.
Tránh để lại hậu quả xấu khi con cái không được quan tâm, dạy bảo, học hành. Liên quan đến những gian lận điểm thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.

Tổ công tác đã công bố kết luận, sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV. Buổi họp báo công bố kết luận được các phóng viên đợi chờ từ 16 giờ chiều ngày 21 tháng 7 sau cuộc họp của tổ công tác. Tuy nhiên, mãi đến 18 giờ 50 phút thì buổi công bố mới được bắt đầu.
Ông Bế Đoàn Trọng, Chánh Văn phòng Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Buổi công bố chỉ đơn thuần là cung cấp thông tin.
Kết luận của tổ công tác sau 3 ngày làm việc.
Tuyệt đối không trả lời bất kỳ câu hỏi nào của phóng viên.
Ngay sau đó, ông Sái Công Hồng, Phó Cục trưởng Cục Khảo thí Chất lượng, Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố kết luận.
Theo đó, tổ công tác chấm thẩm định 51 bài thi môn ngữ văn.
Trong đó 35 bài thi tự do của tiểu đoàn 2.
Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Đông Bắc, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động và 16 bài của thí sinh tự do khác.
đoàn thanh tra chấm thi của bộ thực hiện nhiệm vụ liên tục trong thời gian chấm thi theo quy định
Tra chấm thi của Bộ thực hiện nhiệm vụ liên tục trong thời gian chấm thi theo quy định. Các phiếu trả lời trắc nghiệm gốc trong các túi đựng bài thi.
File ảnh phiếu trả lời trắc nghiệm của thí sinh trên máy tính đảm bảo đúng quy định.
Đến thời điểm hiện tại không có dấu hiệu bất thường.
Về bài thi tự luận, trong 51 bài không có bài tăng điểm.
Có 43 trên 51 bài thi không thay đổi điểm.
Có 8 bài thi giảm điểm chiếm 15.
Có 4 bài thi giảm 1,25 điểm, 3 bài thi giảm 1,5 điểm và 1 bài thi giảm 1,75 điểm.
Trong quá trình rà soát chấm thẩm định, tổ công tác kết luận.
Chưa phát hiện sai phạm trong tổ chức coi thi và chấm thi.
Tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia tại Lạng Sơn.
Tuy vậy, tổ công tác cũng đề nghị hội đồng thi tại Lạng Sơn thực hiện làm rõ kiểm điểm.
Rút kinh nghiệm của các cá nhân liên quan tới tổ chấm môn ngữ văn.
Công bố điểm chấm thẩm định môn ngữ văn và các bài thi trắc nghiệm.
Trong ngay ngày mai.
Tháng 7 để các thí sinh đăng ký nguyện vọng vào các trường đại học.
Trước vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Vừa ký công văn yêu cầu 63 tỉnh thành về việc rà soát, đánh giá công tác.
Tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị trưởng ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương nghiêm túc rà soát, đánh giá quy trình.
Thực hiện các khâu tổ chức kỳ thi tại địa phương, nhất là coi chấm thi.
Quá trình rà soát nếu phát hiện sai phạm, kịp thời báo cáo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và căn cứ tình hình có thể đề nghị cơ quan công an phối hợp điều tra làm rõ trách nhiệm.
Của tổ chức cá nhân liên quan để xử lý theo quy chế và pháp luật.
Đồng thời, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng yêu cầu triển khai công tác khảo thí.
Và xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông sau phúc khảo theo kế hoạch tổ chức kỳ thi.
Đảm bảo đúng quy định, quy chế và quyền lợi của thí sinh.
Trong phần tiếp theo của bản tin, áp thấp nhiệt đới gây mưa lớn và thiệt hại nghiêm trọng.
Tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Biểu tình bạo lực lan rộng tại Iraq đã làm 47 người thương vong.
Thưa quý vị, áp thấp nhiệt đới gây mưa lớn.
Làm cho nhiều địa phương ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ chìm trong nước lũ.
Và mưa lớn cũng đã khiến cho hàng chục hộ dân sống trong vùng nguy hiểm phải di rời khẩn cấp.
Nhiều hecta lúa và hoa màu của người dân bị mất trắng.
Theo Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính đến 16 h ngày 21 tháng 7, mưa lũ đã làm 28 người chết và mất tích.
Riêng tỉnh Yên Bái đã có 17 người chết và mất tích.
Mưa lớn đã cũng khiến cho 105 ngôi nhà bị sập.
Bị ngập hơn 3.300 ngôi nhà và hơn 1.000 ngôi nhà.
Phải di rời khẩn cấp.
Gần 17.000 con gia súc gia cầm bị chết và cuốn trôi.
Theo số liệu từ Cục Trồng trọt và các địa phương.
Khu vực các tỉnh đồng bằng sông Hồng có 39.000 hecta lúa và hoa màu bị ngập úng.
Khu vực các tỉnh Bắc Trung Bộ có hơn 13.000 hecta diện tích ngập úng.
Trong những ngày tới, tình hình thời tiết tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Để chủ động ứng phó với xoáy thấp có khả năng hình thành áp thấp nhiệt đới và mưa lớn diện rộng.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành.
Các tỉnh thành phố chỉ đạo triển khai nghiêm túc công điện số 931 CDTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Và các công điện của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Sau những ngày mưa lớn kéo dài từ đêm ngày 17 tháng 7 đến sáng ngày hôm nay 21 tháng 7.
Cộng với tác động của hoàn lưu cơn bão số 3.
Kèm theo đó là lượng nước từ hồ Đắc Cha ở khu 6 thị trấn Cao Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Tràn ra đã làm cho ngập úng trên nhiều điểm ở quốc lộ 6 đoạn qua địa bàn khu 3, khu 4 thị trấn Cao Phong.
Trước tình trạng trên, Ban An toàn giao thông huyện Cao Phong đã lên phương án phá dỡ.
Các công trình nhà dân xây vi phạm hành lang giao thông, làm thay đổi kết cấu hiện trạng giao thông.
Làm cản trở dòng chảy của nước, tránh áp lực dòng chảy mạnh gây nguy hiểm.
Đến tính mạng và nhà cửa của người dân.
Ban an toàn giao thông huyện cũng đã khuyến cáo người dân nếu không có việc cần thiết.
Không nên đi qua các khu vực này.
Theo kế hoạch, trong ngày mai ngày 22 tháng 7, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nguyễn Xuân Cường, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Sẽ có buổi thị sát tình hình ngập úng tại đây và đưa ra kế hoạch đảm bảo an toàn tính mạng.
Và tài sản của người dân địa phương.
Đến chiều ngày hôm nay, nước sông Hồng tại Yên Bái bắt đầu xuống dần.
Cùng với chính quyền các ban ngành đoàn thể, Công an tỉnh Yên Bái cũng đã huy động toàn lực lượng.
Trực tiếp xuống hiện trường cùng với người dân khẩn trương khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Ổn định đời sống và khôi phục sản xuất.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại tỉnh Yên Bái.
Tại thành phố Yên Bái, trên 1.000 hộ dân sinh sống trên địa bàn.
Phường Hồng Hà, phường Nguyễn Thái Học, phường Nam Cường và xã Tùy Lộc.
Khẩn trương trở về dọn dẹp nhà cửa, xử lý môi trường xung quanh.
Công việc khắc phục hậu quả sau mưa lũ của người dân cũng trở nên nhanh chóng.
Bởi sự có mặt giúp sức của lực lượng công an tỉnh Yên Bái.

Tỉnh Yên Bái đã huy động trên 17.000 người, gồm cán bộ, chiến sĩ, công an, dân quân và lực lượng tại chỗ tham gia tìm kiếm cứu nạn.
tỉnh yên bái đang khẩn trương giúp đỡ các hộ dân vận chuyển đồ đạc sửa chữa vệ sinh nhà cửa
bên cạnh đó là khôi phục lại hệ thống điện các công trình công cộng đặc biệt là khôi phục lại diện tích lúa và hoa màu
Tỷ đồng. Tỉnh Yên Bái đang khẩn trương giúp đỡ các hộ dân vận chuyển đồ đạc, sửa chữa vệ sinh nhà cửa, bên cạnh đó là khôi phục lại hệ thống điện, các công trình công cộng, đặc biệt là khôi phục lại diện tích lúa và hoa màu. Trong mấy ngày qua trên địa bàn thành phố Yên Bái, do ảnh hưởng của cơn áp thấp nhiệt đới, cơn bão số 3, thì trên địa bàn thành phố Yên Bái đã mưa rất to, có nơi mưa rất to. Nước có những nơi ở mặt đường ngập sâu đến 1,5 mét. Đặc biệt là công an tỉnh, công an thành phố và đặc biệt là các cái phòng ban đến để giúp đỡ người dân, tôi cảm thấy rất là vui mừng. Các anh em công an xuống ấy, giúp đỡ cho bà con dọn dẹp hàng hóa. Thế hôm nay nước rút xuống ấy thì cũng được các đồng chí công an rồi các chiến sĩ xuống dọn dẹp cho bà con, cũng như là dọn dẹp bùn đất ở đây ấy, thì rất là sạch nên là bà con cũng rất là phấn khởi, cũng xin là cảm ơn. Dự báo trong những ngày tiếp theo, tình hình mưa lũ còn diễn biến phức tạp. Cùng với việc tập trung các lực lượng khắc phục hậu quả của cơn bão số 3, tỉnh Yên Bái tiếp tục rà soát và di dời.
Những hộ dân nằm trong vùng nguy hiểm đến nơi ở an toàn.
Tổ chức thăm hỏi, động viên các gia đình có người bị mất tích.
Huy động phương tiện, máy móc, sức người, tập trung khắc phục các điểm sạt lở và ngập.
Đảm bảo việc lưu thông đi lại của người dân, đánh giá thiệt hại.
Để có kế hoạch phương án hỗ trợ người dân tái sản xuất sau mưa lũ.
Trong khi đó tại Phú Thọ, mưa lớn đã khiến cho mực nước.
Tại các sông suối hồ đập trên địa bàn tỉnh này dâng cao đột ngột.
Gây ngập lụt trên diện rộng.
Theo thông tin mới nhất, ngoài thiệt hại về người và tài sản.
Thì mưa lũ cũng đã làm cho cây cầu Văn Luông Minh Đài.
Trên địa bàn huyện Tân Sơn bị gãy một nhịp.
Cây cầu treo tại xã Văn Luông đã bị hư hỏng hoàn toàn.
Nhiều đoạn đường trên địa bàn tỉnh bị sạt lở, giao thông bị chia cắt.
Trong tình huống khẩn cấp, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Phú Thọ.
Đã được huy động cùng với phương tiện xuống các địa bàn trọng yếu.
Hỗ trợ mì tôm và nước uống cho người dân vùng bị cô lập.
Đêm qua và rạng sáng nay, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ có mưa to đến rất to.
Tại địa bàn các huyện Thanh Sơn, Tam Nông, Cẩm Khê và Hạ Hòa của tỉnh Phú Thọ.
Mưa lớn kết hợp với mực nước tại các sông suối trên địa bàn dâng cao.
Gây ngập úng trên diện rộng.
Nhiều khu vực bị ngập sâu, nhấn chìm toàn bộ nhà cửa, đồ đạc và hoa màu.
Của hàng nghìn hộ dân, gây thiệt hại lớn về tài sản.
Do mực nước lên nhanh, vào thời điểm rạng sáng.
Nên nhiều hộ dân không kịp di chuyển đồ đạc, tài sản lên vị trí cao. Một số khu vực trên địa bàn các huyện Thanh Sơn, Tam Nông và Cẩm Khê đã hoàn toàn bị cô lập. Theo các hộ dân ở nơi đây, sau hơn.

Lễ này. Nhưng năm nay cái đợt lũ này thì nó có cái tốc độ rất là nhanh.
theo các hộ dân ở nơi đây sau hơn ba mươi năm mới có trận lụt cao như vậy
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình mưa lũ.
Công an tỉnh Phú Thọ đã huy động trực 100% quân số để bảo đảm an ninh trật tự.
Không để xảy ra tình trạng lợi dụng bão lũ để thực hiện các hành vi trộm cắp.
Bảo đảm an toàn tài sản cho nhân dân.
Ngoài ra, công an tỉnh Phú Thọ đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Cùng hàng chục phương tiện tàu thuyền ứng trực 24 trên 24 giờ.
Tại những địa bàn ngập sâu để phối hợp với lực lượng quân đội và các ngành.
công an tỉnh phú thọ đã phối hợp với lực lượng quân đội và các hành chức năng
giúp nhân dân di rời đồ đạc cứu hộ cứu nạn phân luồng hướng dẫn giao thông

Trước diễn biến phức tạp của tình hình mưa lũ, trong những ngày tới.
Lực lượng công an sẽ tiếp tục phối hợp với các ngành, các cấp.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến tình hình thời tiết để có biện pháp ứng phó kịp thời.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn tính mạng và tài sản cho người dân vùng lũ.
Tại tỉnh Thanh Hóa, để giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả của mưa lũ trong những ngày qua.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã huy động lực lượng phương tiện xuống các địa bàn sung yếu.
Chủ động phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương và lực lượng công an cơ sở.
Triển khai các phương án sơ tán dân, di rời tài sản đến nơi an toàn.
Phối hợp với các lực lượng tại chỗ tổ chức tìm kiếm cứu nạn và giúp dân khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Tại huyện Lang Chánh, mưa to kéo dài trên diện rộng đã gây ngập lụt và xảy ra lũ ống lũ quét ở nhiều nơi.
Đặc biệt vào tối ngày 19 tháng 7, tại bản Hắc, xã Trí Nang, huyện Lang Chánh đã xảy ra lũ ống.
Làm sập hoàn toàn 3 nhà dân, khiến 2 người chết, 2 người mất tích và 3 người bị thương.
Ngay sau khi xảy ra lũ lụt, công an huyện Lang Chánh đã huy động lực lượng nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với lực lượng quân đội, biên phòng, chính quyền và nhân dân địa phương tổ chức tìm kiếm.
Cứu nạn và giúp đỡ các gia đình bị thiệt hại, khôi phục nhà cửa, sớm ổn định chỗ ở.
Đồng thời bố trí các tổ chốt tuần tra hướng dẫn giao thông tại các địa điểm sung yếu.
Để cảnh báo và hỗ trợ người dân tránh xa các khu vực nguy hiểm.
Thưa quý vị, là một huyện miền núi lại tiếp giáp với các đường biên giới và nước bạn Lào.
Huyện A Lưới của tỉnh Thừa Thiên Huế được thiên nhiên ưu đãi cho những cánh rừng xanh ngút ngàn.
Với vô vàn những tiềm năng về phát triển lâm nghiệp.
Tuy nhiên trong thời gian gần đây, tình trạng phá rừng, khai thác gỗ trái phép tại đây không ngừng gia tăng.
Khiến cho dư luận hết sức bức xúc.
Và cũng có nhiều câu hỏi được đặt ra.
Có hay không sự tiếp tay của kiểm lâm cũng như là các ngành chức năng trong việc để cho những cánh rừng bị tàn phá?
Để tìm hiểu về vấn đề này, xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Có mặt tại hiện trường, phóng viên của chúng tôi ghi nhận có khoảng 10 ha gỗ đã bị chặt hạ.
Tại một cánh rừng thuộc tổ khu 292 xã Sơn Thủy, huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mỗi khúc gỗ được cưa thành từng đoạn 2 đến 3 mét với đường kính 30.
được biết số gỗ rừng này là một trong những khu vực nguy hiểm nhất của quốc gia
Rừng này thuộc gỗ keo, gỗ tráng bàng và gỗ tạp.
Toàn bộ những cây lớn nhỏ đều bị chặt hạ một cách không thương tiếc.
Đi dọc cánh rừng, chúng tôi cũng bắt gặp đầy dấu vết cắt gỗ, đốt phá.
Thậm chí tại hiện trường vẫn còn hai chiếc xe máy, nhiều can xăng dầu và những vật dụng phá rừng mà lâm tặc chưa kịp tẩu tán.
Buổi trưa hôm nay thì chúng tôi có nhận được cái thông tin phản ánh từ các anh.
Qua đó thì lực lượng cũng triển khai rất là gấp rút.
Cùng phối hợp với ban quản lý kiểm tra hiện trường. Thì chúng tôi cũng đã phối hợp ban quản lý.
Tại hiện trường thì chúng tôi ghi nhận là có một số khối lượng gỗ, nhất là về gỗ keo thì có khoảng 46 lóng.
Trên 20 lóng gỗ tạp thì chúng tôi đã phối hợp với ban quản lý và bảo vệ nguyên hiện trường và sẽ là di chuyển toàn bộ cái khối lượng gỗ này.
Kể cả gỗ rừng trồng chuyển về ban quản lý rừng phòng hộ A Lưới.
Sau đó thì tiếp tục là điều tra xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, chúng tôi đã có buổi làm việc với lãnh đạo hạt kiểm lâm A Lưới và đơn vị chủ rừng là Ban Quản lý rừng phòng hộ A Lưới.
Tại đây, cả hai đơn vị thừa nhận sự thiếu sâu sát trong quản lý địa bàn và cho rằng đây là nguyên nhân chính để các đối tượng lợi dụng phá rừng và lấn chiếm đất rừng.
Hiện nay thì tình trạng phá rừng vẫn diễn ra hết sức phức tạp.
Có ý kiến cho rằng thì lực lượng chức năng có sự tiếp tay.
Tôi nghĩ rằng là.
Các lực lượng chức năng đang có sự buông lỏng là chủ yếu.
Và huyện cũng chưa phát hiện ra cái sự tiếp tay của các lực lượng, đặc biệt là lực lượng kiểm lâm và lực lượng biên phòng.
Qua cái vụ vừa rồi thì đơn vị cũng rút ra kinh nghiệm là phải tăng cường phối hợp chặt chẽ với hạt kiểm lâm và chính quyền địa phương.
Để phối hợp tốt hơn nữa trong công tác là quản lý bảo vệ rừng.
Về phía chủ rừng thì cũng tăng cường phối hợp với hạt kiểm lâm để ngăn chặn và xử lý kịp thời các cái vụ vi phạm.
Tình trạng phá rừng tại huyện miền núi A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế đang diễn ra hết sức phức tạp.
Qua đó cho thấy vai trò quản lý rừng hết sức lỏng lẻo, đã tạo điều kiện cho lâm tặc ngang nhiên hoạt động.
Và dù vụ việc được phát hiện và xử lý, nhưng những gì diễn ra tại hiện trường đã cho thấy.
Việc phá rừng ở đây chắc chắn đã diễn ra trong một khoảng thời gian dài.
Với sự tham gia của nhiều đối tượng cùng phương tiện, máy. Thời gian qua.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.